Thưa quý vị, đến nay Việt Nam có 667.650 ca mắc COVID-19, trong đó có 433.465 trường hợp đã được chữa khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có hơn 5.500 ca nặng. Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm hơn 8,56 triệu mũi vaccine COVID-19.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 667.650 ca mắc COVID-19.
Đứng thứ 47 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 6.786 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là sáu trăm.
63 hai trăm ba mươi hai ca, trong đó có 430.
91 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Bao gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, bao gồm Thái Bình, Con Tum, Quảng Ninh, Lào Cai.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao bao gồm.
thành phố hồ chí minh ba trăm hai mươi sáu bảy trăm mười bốn
Bình Dương 173 86 ca.
Đồng Nai 38.081 ca.
Long An 29 843 ca.
Tiền Giang 12.760 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày mười bảy tháng chín là chín chín trăm mười bốn
914, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là bốn trăm linh.
hai theo thống kê sơ bộ
Hai, theo thống kê sơ bộ.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.505 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 3 507 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 972.
Thở máy không xâm lấn 131 ca.
Thở máy xâm lấn 862 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 250 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 16.637 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm.
So với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Về tình hình xét nghiệm, trong 24 giờ qua đã thực hiện cho 218.322 xét nghiệm.
Cho 795.175 lượt người.
Về số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện được 16 178 305 mẫu cho 47 400.
Về tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 33 06 632.
Trong đó tiêm một mũi là 26 821 906 liều.
Tiêm mũi 2 là 6 184 726 liều.
Sáng ngày 18 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc mới.
Số ca mắc mới được Sở Y tế công bố vào sáng ngày 18 tháng 9 là 2 ca.
Trong đó có một ca tại khu cách ly.
Một ca tại khu phong tỏa.
Phân bố số mắc mới bao gồm tại Hoàng Mai 1 ca.
Thanh Xuân một ca.
Và đều thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Cụ thể bao gồm.
Ntmt, nữ, sinh năm 1971.
Ở tại tập thể nhà máy thuốc lá Thăng Long.
Ngõ 330 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa đã được cách ly và xét nghiệm âm tính.
Vào ngày 17 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp và có kết quả dương tính. Thứ hai.
Nữ, sinh năm 1960.
Địa chỉ ở 897 Giải Phóng, Giáp Bát, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân HTT.
Đã được cách ly tập trung từ ngày 27 tháng 8.
Với nhiều lần xét nghiệm âm tính.
Ngày 17 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp.
Kết quả dương tính.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ.
Từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Là 3 886 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 596 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly.
Để đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo chỉ đạo tại công điện 1409 cdbit.
Về việc xét nghiệm và một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Khi thực hiện giãn cách xã hội.
Và tăng cường giãn cách xã hội.
Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu các trung tâm y tế.
Quận, huyện, thị xã.
Thực hiện phòng chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm đúng đối tượng.
Đặc biệt là giả soát lấy mẫu 100% đối tượng.
Có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh.
Như là ho, sốt, rát họng, mệt mỏi.
Mất hoặc là giảm khứu giác, vị giác.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện trong và ngoài công lập.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Giám sát chặt chẽ với người bệnh.
Có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Người đến từ các vùng dịch.
Hoặc các yếu tố dịch tễ nguy cơ khác.
Khi tới khám, điều trị, làm việc tại đơn vị.
Sở Y tế cũng đề nghị ubnd các quận huyện, thị xã.
Tích cực vào cuộc chỉ đạo.
Điều hành công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Từ công tác tuyên truyền.
hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại nơi làm việc, nơi cư trú.
Phân công lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Hướng dẫn người dân thực hiện quy định về an toàn phòng chống dịch.
Đến thành lập và đưa các trạm y tế lưu động.
Tại các xã, phường, thị trấn.
Có nguy cơ cao vào hoạt động.